Thời tiết giao mùa là điều kiện thuận lợi cho các loại vi khuẩn, virus gây bệnh phát triển.
Làm dịch bệnh bùng phát và lây lan trong cộng đồng, đặc biệt là ở người già và trẻ nhỏ khi sức đề kháng yếu.
Ở nước ta, tháng 11 là thời điểm thời tiết thay đổi thất thường.
Khu vực phía Nam mưa nắng bất chợt, khí trời se lạnh vào buổi sáng sớm.
Phía Bắc bắt đầu xuất hiện những đợt gió lạnh kèm theo thời tiết hanh khô.
Những cơn mưa phùn bất chợt là điều kiện thuận lợi gây ra các bệnh như cảm cúm, ho, viêm mũi dị ứng, sởi chân tay miệng, viêm đường hô hấp hay trở nặng các bệnh mãn tính.
Viêm đường hô hấp, một căn bệnh quen thuộc thường xảy ra ở trẻ em và những người lớn tuổi.
Nhưng vẫn có rất nhiều người không biết đây là bệnh lý nguy hiểm như thế nào.
Tại Việt Nam, theo các báo cáo thống kê hiện nay thì trung bình một trẻ có sức đề kháng bình thường có thể mắc các bệnh về hô hấp từ 5 đến 7 lần trong một năm.
Nếu trẻ thuộc dạng yếu thì tỷ lệ mắc sẽ cao hơn.
Thêm vào đó, phần lớn các trường hợp được đưa vào bệnh viện cấp cứu đều có chung nguyên do từ viêm phổi.
Do chủ quan của các phụ huynh đã vô tình kéo dài thời gian để căn bệnh biến chứng nặng hơn.
Từ đó gây rất nhiều khó khăn cho việc điều trị, tốn nhiều công sức và chi phí vào người bệnh nếu không điều trị kịp thời.
Đường hô hấp bao gồm các bộ phận cấu thành như xoang, đường mũi, hầu họng, thanh quản.
Quá trình hô hấp diễn ra khi ta hít không khí từ bên ngoài môi trường và đi xuống phế quản, tiếp tục đến phổi là kết thúc.
Khi bị viêm đường hô hấp chính là một hoặc nhiều bộ phận nào đó đã bị nhiễm trùng.
Viêm đường hô hấp gồm hai loại là viêm đường hô hấp trên và viêm đường hô hấp dưới.
Đường hô hấp trên gồm các cơ quan như mũi, hầu họng, xoang và thanh quản.
Đường hô hấp dưới gồm khí quản, phế quản, phổi.
Bệnh viêm đường hô hấp thường đi kèm các cơn ho, đặc biệt khi thời tiết giao mùa chuyển lạnh, trẻ thường bị cảm lạnh.
Ho là một phản xạ tức thời của cơ thể để di chuyển và tống xuất các dịch tiết bất thường ở bên trong đường thở.
Mặc dù ho là một phản xạ có lợi cho cơ thể, có tác dụng bảo vệ đường thở, hạn chế việc xâm nhập đột ngột của các dị vật.
Tuy nhiên, nếu không có biện pháp điều trị kịp thời giúp làm giảm cơn ho sẽ khiến trẻ ăn không ngon miệng, mất vị giác, mất ngủ, cơ thể bị suy kiệt.
Khi những cơn ho kéo dài hơn sẽ dẫn đến rối loạn nhịp thở, khiến trẻ thở khó khăn.
Nếu không được phát hiện và điều trị sớm sẽ dẫn đến bệnh chuyển nặng, dễ trở thành mãn tính.

Rứt rồi khó chịu trong người nên là hay quấy khóc rồi là không chịu ăn uống gì cả. Cả nhà cũng đều rất là lo lắng và thay nhau chăm bé nhưng mà cũng không xuể. Nhiều hôm á, ăn cơm rồi đến lúc mà đang ăn cơm cháu nó cũng ho, đến lúc nó chớ hết, tôi lại phải cho cháu nghỉ ngơi rồi sau đó lại ăn lại thì vất vả quá. Thế là tôi sốt ruột rồi, ho nhiều lắm, thế là vợ chồng nó cũng sốt ruột rồi cho nó đi khám, rồi cho uống thuốc mãi chả.
Ho thì thường có nhiều cái nguyên nhân khác nhau gây ra ho.
Cái nguyên nhân bên ngoài là do khí ẩm, khí nóng.
Do bụi, do phấn hoa, do mùi hóa chất, vân vân.
Thì đấy là những nguyên nhân bên ngoài.
Còn bên nhân bên trong là do chế độ ăn uống, chế độ sinh hoạt.
Thì như vậy là chúng ta cần phải biết như vậy là có các cái dạng ho như thế nào.
Thì ho nó có cái đầu tiên ấy là do phong hàn, tức là do gió và lạnh.
Thì những người mà bị ho do phong hàn ấy thì như vậy là.
Thường là ớn lạnh, sợ lạnh và có thể sốt.
Nhưng mà có cái đặc điểm là nó sẽ không ra mồ hôi.
Cái thể thứ hai là thể phong nhiệt.
Do gió và nhiệt cũng gây nên ho.
Và trường hợp này thì nó khác với lại cái phong hàn là có sốt, có ra mồ hôi và không sợ lạnh.
Cái trường hợp thứ ba là do đàm ẩm.
Thì những người này khi ho kèm theo có.
Đờm dãi và trong người cảm thấy lạnh.
Ngoài ra thì như vậy là có trường hợp bị hen.
Thì cái hen nó khác với ho.
Ho nó là cái tiếng bật ra khi mà phổi nó đẩy cái không khí mạnh.
Mà người hen ấy là có tiếng rên nó cò cử như là như gà.
Ngoài ra như vậy là đối với trẻ nhỏ thì có một số em nữa cũng hay bị mắc, tức là bệnh ho gà.
Thì khi ho ấy, nó có những tiếng rên rít như là con gà ấy. Thì ngoài ra.
Có nhiều trường hợp khác, hoặc là viêm họng, viêm amidan.
Rồi trào ngược dạ dày thực quản.
Tất cả những trường hợp đó đều gây ra ho.
Và tùy theo các cái bệnh trạng như thế thì người ta sẽ có những cái phương pháp cũng như cái thuốc để điều trị khác nhau.
Đối với các bà mẹ, nếu khi thấy con ho ấy, thì không nên tự động đi mua thuốc ho hoặc là thuốc kháng sinh để cho các cháu uống.
Bởi vì mỗi một thể ho, mỗi một dạng ho thì có những loại thuốc riêng, điều trị riêng.
Mà nếu mình không chuyên môn thì như vậy là sẽ tiền mất tật mang, mà đôi khi là còn bệnh nó lại còn nặng hơn.
Và tốt nhất trong vòng độ 5 đến 7 ngày con mình bị ho dữ dội mà không khỏi thì đưa đến các cái cơ sở y tế chuyên khoa để khám và điều trị.
Để ngăn ngừa đề phòng trẻ bị ho thì điều đầu tiên ấy là phải giữ cho cơ thể của trẻ luôn luôn được ấm.
Tránh tiếp xúc với những cái yếu tố bất lợi ở bên ngoài.
Như là gió, là lạnh, là ẩm.
Khi ra ngoài chẳng hạn thì trẻ nên đeo khẩu trang, đi tất.
Thế rồi khoảng cổ nếu mà mùa lạnh, mùa hè thì nên mặc thoáng mát và đội mũ.
Cái thứ hai là phải có một cái chế độ ăn uống dinh dưỡng một cách thật đầy đủ, cân bằng để nâng cao sức đề kháng của trẻ.
Đặc biệt là nên tăng cường rau củ quả là những cái thứ mà nó có nhiều Vitamin.
Các cái vi lượng, các khoáng chất và các flavonoid tăng sức đề kháng của bệnh để chống được cái bệnh.
Và đến khi đi ngủ thì đối với trẻ nên đi tất và đắp chăn ấm vào mùa đông.
Còn mùa hè thì nên mở cửa thoáng, tránh gió lùa.
Như vậy là rất có hại cho trẻ.
Và điều đặc biệt nữa là chúng ta nên cho trẻ phải luyện tập thường xuyên.
Vì luyện tập nó cũng rất quan trọng, có thể thể dục nhẹ nhàng thôi.
Đấy là các cái điều kiện tối thiểu cần thiết để phòng ngừa bị hô hấp.
Có thể dùng những cái biện pháp dân gian rất là đơn giản để tránh cho trẻ bị ho.
Ví dụ như là dùng quả chanh đào hoặc là quả quất hấp với lại mật ong hoặc đường phèn cho trẻ uống.
Cái thứ hai là có thể dùng lá hẹ hoặc là gừng.
Thế và có thể cho trẻ ngậm lát chanh đào.
Với một ít muối hoặc là sử dụng mật ong.
Tức là những thứ mà nó rất là đơn giản mà nó cũng có thể cầm được ho.
Sau đó nếu mà trẻ không khỏi thì hãy nên dùng kháng sinh hoặc là các cái thuốc theo chỉ định của thầy thuốc.
Trong điều kiện thời tiết giao mùa và nhất là khi tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp.
Các bạn nhỏ chưa được tiêm vaccine ngừa Covid thì việc giữ gìn và chăm sóc sức khỏe cho các bạn nhỏ là vô cùng quan trọng.
Ngoài việc luôn giữ ấm, bổ sung chế độ dinh dưỡng tốt.
Khi trẻ có biểu hiện ho, viêm đường hô hấp, cần kịp thời đi khám bác sĩ.
Và có phương pháp sử dụng thuốc cũng như các sản phẩm hỗ trợ hiệu quả.